Từng tham gia và chỉ huy phá nhiều chuyên án lớn liên quan tới ma túy. Nhưng với chuyên án 408P triệt phá đường dây vận chuyển ma túy lớn nhất Đông Nam Á đến năm 2008 đã lưu lại trong ông những ấn tượng sâu sắc khó quên.
Chuyên án 408P, một chuyên án được đánh giá có tính chất phức tạp của vụ việc và cả sự tinh vi của những tên tội phạm quốc tế trong hoạt động vận chuyển ma túy.
chuyên án bốn trăm linh tám p một chuyên án được đánh giá có tên chất phức tạp của vụ việc và cả sự tinh vi của những tên tội phạm quốc tế trong hoạt động vận chuyển ma túy
Các cuộc gọi điện thoại từ Hồng Kông đến Việt Nam có nội dung ngắn gọn bằng thẻ điện thoại công cộng nên chỉ xác định được mã quốc gia. Các đối tượng hoàn toàn chủ động trong liên lạc.
Theo đánh giá của đặc tình và tổng hợp của những nguồn thông tin thu thập được, lực lượng công an đã đặt ra nghi vấn với một tổ chức tội phạm ma túy quốc tế.
Gồm nhiều đối tượng là người Hồng Kông, Trung Quốc, hoạt động xuyên quốc gia với thủ đoạn lợi dụng việc tạm nhập tái xuất hàng hóa.
Vận chuyển ma túy hoặc hàng cấm với khối lượng lớn vào Việt Nam và trung chuyển sang nước thứ ba.
Thì lúc bây giờ năm cái đối tượng ở Đài Loan, Trung Quốc có một nữ và bốn nam nó sang bên này rồi.
Nó đòi nhận hàng, nhưng mình bảo không, muốn nhận hàng là phải có hóa đơn đỏ, dấu hẳn hoi.
Nhưng mà đây nó là hóa đơn nó.
Lấy từ internet ra mà. Đấy, do đó nó giống như bản photo đó, mình cũng chịu. Nó nói thế nào cũng được.
Thế hỏi nó hàng nó là hàng gì, nó bảo toàn quần áo bò.
Thế thì nó không có giấy tờ, nó cũng cương quyết đấy mà.
Nếu vậy thì các anh phải đặt cược chúng tôi cái giá trị của cái tài sản này.
Nếu mà các anh nhận mà sai, người khác đến đòi chúng tôi nhận thì sao?
Thế xong rồi nó tính đi tính lại, nó bảo đồng ý để nộp.
Thế nó nộp tiền đóng cọc xong rồi mình áp tải hàng từ cảng Hải Phòng về.
Các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi bởi chúng yêu cầu công ty dịch vụ cho nhận hàng.
Nhưng cố tình tạo ra tình thế người và hàng không cùng một nơi.
Ban chuyên án nhận định đó là ý đồ thoát tội.
Nếu buôn bán hàng cấm thì lực lượng chức năng cũng không thể làm gì được.
Ngày 11 tháng 5 năm 2008, theo kế hoạch, lô hàng được chuyển từ cảng Hải Phòng ra Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh do công ty dịch vụ đảm nhiệm.
Phương án vận chuyển có kiểm soát được ban chuyên án bí mật và nghiêm ngặt trong toàn bộ hành trình với nhiều lực lượng tham gia.
Với những tài liệu và chứng cứ thu thập được, ban chỉ đạo chuyên án đã có thêm căn cứ để nghi vấn nên đã quyết định kiểm tra lô hàng.
Đây là một quyết định táo bạo của chuyên án.
Bởi nếu kiểm tra mà không có ma túy hoặc hàng cấm thì sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động thương mại quốc tế.